Để ứng phó với mưa lũ, những ngày qua, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã điều động hàng trăm chiến sĩ khẩn trương hỗ trợ nhân dân tại hai huyện vùng cao Quan Sơn và Mường Lát của tỉnh Thanh Hóa.
Tại hai huyện Mường Lát và Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra lốc xoáy kèm theo mưa lớn, gây ra sạt lở đất và lũ quét.
Theo thống kê ban đầu của huyện Quan Sơn, lũ đã cuốn trôi 17 người, hiện nay đã cứu được 4 người, còn 13 người mất tích.
Ở huyện Mường Lát, lũ cuốn trôi hai người, đã tìm kiếm được một người và còn một người mất tích.
Hiện Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã điều động phương tiện và gần 100 cán bộ chiến sĩ, gần 400 dân quân tự vệ cùng với các lực lượng trên địa bàn trực tiếp có mặt tại hiện trường giúp nhân dân tìm kiếm cứu nạn, khắc phục hậu quả mưa lũ.